Thông tin từ huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La cho biết, vừa qua trên địa bàn huyện Sốp Cộp đã xảy ra mưa lớn, kèm theo nước lũ từ thượng nguồn đổ về, kéo theo nhiều rơm, rạ, cây cỏ, làm nước suối dâng cao, cộng với dòng chảy mạnh đã làm xói mòn vào chân cầu Nậm Ban, xã Sốp Cộp, khiến chiếc cầu này bị gãy sập, gây khó khăn cho việc đi lại của người dân. Đây là cây cầu chính từ trung tâm huyện Sốp Cộp đi vào các xã Dồm Cang, Púng Bánh, Sam Kha, Mường Lèo của huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La. Sự cố xảy ra đã làm tắc nghẽn giao thông và khiến các phương tiện trong vùng không thể lưu thông được. Sau sự cố xảy ra, Ủy ban
Dân huyện Sốp Cộp đã yêu cầu các cơ quan chức năng, đơn vị thi công khẩn trương khắc phục, làm đường tạm và phân luồng giao thông để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân qua lại sớm nhất. Cùng với đó, Ủy ban nhân dân huyện Sốp.
Đã chỉ đạo các cơ quan chức năng và Ủy ban nhân dân xã Sốp Cộp thông báo tới người dân biết và tạm thời bố trí các phương tiện xe máy lưu thông qua cầu bản Nà Sai, xã Sốp Cộp.